Theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 18 h ngày hôm nay 12 tháng 9.
Việt Nam không có ca mắc mới. Vậy là đến hôm nay là ngày thứ 10.
Việt Nam không ghi nhận ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Tính đến 18 h ngày 12 tháng 9, Việt Nam không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới.
Có thêm 8 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Và Trung tâm Y tế Hòa Vang, Đà Nẵng.
Trong 1.060 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 910 ca.
Số ca còn đang điều trị là 115 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 35.390 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 590 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 16.433 người.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú 18.367 người.